Tại trụ sở tỉnh ủy Hưng Yên, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị triển khai các văn bản mới của Đảng về công tác dân vận khu vực đồng bằng sông Hồng, một số tỉnh thuộc vùng Bắc Trung Bộ và Đông Bắc Bộ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, việc ban hành các văn bản mới của Đảng về công tác dân vận có ý nghĩa quan trọng, là điều kiện thuận lợi để cấp ủy, chính quyền các địa phương, đơn vị đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác dân vận. Do vậy, các cấp ủy, tổ chức chính trị xã hội cần làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến rộng rãi các văn bản mới của Đảng về công tác dân vận để cán bộ, đảng viên và nhân dân biết tham gia thực hiện. Chú trọng đổi mới phương thức công tác.